Kiểm toán nhà nước vừa ban hành kế hoạch kiểm toán năm 2021 với 181 cuộc kiểm toán trên các lĩnh vực.
Tăng 23 cuộc so với kế hoạch năm 2020.
Trong lĩnh vực ngân sách, cơ quan này sẽ thực hiện kiểm toán tài chính công.
Tài sản công tại 18 bộ, ngành và kiểm toán ngân sách 52 tỉnh thành.
Kế hoạch kiểm toán sẽ tập trung vào những nơi có quy mô ngân sách lớn, tiềm ẩn rủi ro.
Đồng thời đánh giá việc quản lý, điều hành ngân sách nhà nước năm 2018.
Do ảnh hưởng của dịch covid mười chín.
Kiểm toán nhà nước cũng thực hiện 35 cuộc kiểm toán dự án đầu tư.
Trong đó có nhiều dự án lớn được dư luận quan tâm như dự án xây dựng một số đoạn đường bộ.
trên tuyến bắc nam phía đông giai đoạn hai nghìn mười bảy hai nghìn hai mươi
Các dự án thành phần thuộc cảng hàng không quốc tế Long Thành, Nội Bài và Tân Sơn Nhất.